Thời gian gần đây, việc Hà Nội liên tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao.
Thậm chí đứng đầu cả nước trong nhiều ngày đang là một vấn đề đáng lo ngại.
Vì sao số ca mắc tại Hà Nội tăng mạnh như vậy và người dân Hà Nội nên làm gì?
Để tránh kịch bản F tăng đột biến dịp Tết Dương lịch sắp tới.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung.
Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho rằng, việc Hà Nội mở cửa đúng như dự đoán.
Số ca mắc Covid-19 tăng lên rất nhanh, thậm chí có thể lên tới 2.000 ca một ngày.
Trong một vài ngày tới.
Hiện nguồn lây trong cộng đồng tại Hà Nội đang rất lớn.
Chính vì vậy, tập trung đông người sẽ tiềm ẩn nguy cơ rất lớn.
Người dân có thể hình dung ra trong thành phố nếu tập trung nơi đông người.
Có gặp phải nguồn lây, thậm chí người đang F nhưng không biết bởi không có triệu chứng.
Như thế dịch Covid-19 sẽ khuếch đại rất lớn nếu tập trung đông người, ông Nhung nhấn mạnh.
Theo Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương, dịp Noel và Tết Dương lịch đang kề cận.
Việc mọi người dân không tụ tập, thực hiện theo chủ trương phòng chống dịch của thành phố.
Coi như đã đóng góp sức mình trong công việc chống dịch của thành phố cũng như cả nước.
Ngay như thực trạng tại các phường xã trên địa bàn thành phố.
Việc chuẩn bị điều trị f tại nhà, tại cơ sở đang trong quá trình hoàn thiện.
Chưa phải đã có hiệu quả.
Chính vì vậy, chúng ta phải cùng chính quyền, ngành y tế.
Làm sao kiểm soát dịch?
Tôi đánh giá ba từ quan trọng nhất đó là chung sống, thích nghi và an toàn với Covid-19.
Có hai điểm quan trọng, đó là hạn chế tối đa tử vong.
Thứ hai là dập từng ổ dịch một cách triệt để.
Việc này để hạn chế tối đa việc lây nhiễm cộng đồng để hạn chế số ca.
Nếu Hà Nội có số ca mắc lên hơn 3 bệnh nhân mỗi ngày.
Thì chắc chắn sẽ quá tải hệ thống y tế.
Nếu quá tải thì số ca tử vong sẽ tăng cao.
Khi đó có nghĩa là sẽ hoảng loạn đi vào vòng xoáy mà thành phố Hồ Chí Minh đã gặp phải.
Mà chúng ta không muốn, ông Nhung nêu.
Lý giải tại sao số ca mắc tại Hà Nội liên tục đứng đầu cả nước những ngày gần đây.
Ông Nhung cho rằng việc thành phố mở cửa, dân số đông đương nhiên sẽ phải chấp nhận thực trạng ca mắc nhiều.
Nếu điều trị tốt cho F sẽ không dẫn đến tình trạng vào viện nhiều, y tế cũng sẽ không quá tải.
Theo tôi, hiện thành phố cần nhanh chóng hoàn thiện hệ thống y tế cơ sở phòng chống dịch.
Trạm y tế lưu động có khả năng thu dung.
Những ca không có điều kiện cách ly tại nhà nhưng chủ yếu vẫn điều trị tại nhà sẽ tốt nhất.
Đồng quan điểm trên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Trong dịp lễ Noel và Tết Dương lịch này, người dân không nên tập trung nơi đông người.
Hạn chế đi lại tiếp xúc gần trong môi trường kính, đặc biệt hạn chế thăm hỏi.
Một số hoạt động nếu đông người nên qua hình thức trực tuyến.
Điều quan trọng nhất lúc này là hạn chế số ca mắc covid mười chín.
Tập trung điều trị cho những bệnh nhân nếu chuyển biến nặng sẽ không tử vong.
Tôi khuyên dịch bệnh phức tạp, người dân không nên tập trung nơi đông người.
Tuân thủ các biện pháp 5K, ông Phu cho hay.
Cũng theo ông Phu, khi thành phố thực hiện chính sách nới lỏng sống chung an toàn với dịch Covid-19.
Thì việc tăng số ca bệnh là điều dễ hiểu, đây là điều chúng ta buộc phải chấp nhận.
Người dân không nên quá lo lắng, hoang mang khi con số này tăng từng ngày.
Mà phải xác định phòng bệnh là chính, không bao giờ được chủ quan.
Người dân không được nghĩ mình đã tiêm vaccine hay có xét nghiệm âm tính là cho phép bản thân chủ quan.
Không thực hiện 5K. Nhiều trường hợp nhiễm virus nhưng không có triệu chứng.
Vì thế trong giao tiếp, tiếp xúc hàng ngày, rất khó để biết được liệu người đối diện.
Hay bản thân mình có mang mầm bệnh hay không, tiến sĩ Phu nhấn mạnh.
Bên cạnh đó, những hoạt động tập trung đông người như liên hoan, đám tang, đám cưới, nhà thờ.
Sẽ là môi trường thuận lợi để virus SARS-CoV-2 lây lan.
Trong dịp lễ Giáng sinh năm mới, để hạn chế lây nhiễm.
Người dân nên hạn chế các hoạt động đi chơi, hoạt động tôn giáo tụ tập đông người.
Hạn chế tiếp xúc gần, trong môi trường kính, đông người như nhà thờ.
Virus rất dễ lây lan, tiến sĩ Fu cho biết.
Việc liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới mỗi ngày đứng đầu cả nước.
Kéo theo số ca trở nặng và nguy kịch tại Hà Nội cũng có chiều hướng tăng.
Mặc dù nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine.
F tăng kéo theo ca nặng tăng, nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine.
Vẫn diễn tiến xấu do tuổi cao hoặc mắc bệnh nền.
Như tăng huyết áp, đái tháo đường, tim mạch.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Trực thuộc Đại học Y Hà Nội cho biết, các y bác sĩ từng tham gia điều trị bệnh nhân.
Những đợt dịch bùng phát lớn tại Đà Nẵng, Bắc Giang, Phú Yên, Bình Dương.
và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh đều dày dặn kinh nghiệm.
Song, áp lực điều trị ở tầng 3 vẫn rất lớn, nhất là khi F ngày càng tăng.
Nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine vẫn trở nặng, diễn tiến xấu và đe dọa tử vong.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang nói.
Người chưa tiêm ở Hà Nội rất ít, đa số là người cao tuổi và bệnh nền.
Những người này cần vận động đi tiêm để giảm nguy cơ tử vong nếu không may mắc bệnh.
Người đã tiêm đủ vaccine khi nhiễm sẽ nhẹ hơn, cơ hội sống cao hơn.
Tỷ lệ bệnh nhân đã tiêm vaccine tử vong ở bệnh viện Đức Giang khoảng 7%.
Theo các bác sĩ, phác đồ điều trị giữa các nhóm chưa tiêm và đã tiêm vaccine không khác biệt.
Vì virus tấn công vào phổi đầu tiên, gây ra tổn thương phổi nặng, suy hô hấp và cơ quan khác.
Các y bác sĩ phân tầng, theo dõi hồi sức, đánh giá toàn diện các cơ quan như hô hấp.
Tuần hoàn, chức năng gan thận, huyết học, ly ban dịch ra vào, tình trạng nhiễm trùng và các biến chứng khác.
F đã tiêm vaccine có kháng thể nhưng vào khu hồi sức thì cũng không thể nói trước được điều gì.
Bác sĩ Nguyên cho hay.
Nhóm nguy cơ cao cần chú ý là những người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tim mạch, tiểu đường.
Đang điều trị ung thư, bác sĩ khuyến cáo người dân cần nắm các hướng dẫn điều trị tại nhà.
Khi có dấu hiệu trở nặng thì nhập viện sớm, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có các nguy cơ mắc bệnh và lây cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng, nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả.
Giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm, do vậy người dân không nên chủ quan.
Lơ là khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.